Lợi dụng sơ hở của các cơ sở thờ tự trên địa bàn thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Anh trú tại thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản có giá trị tại các ngôi chùa.
Vào tối ngày 12 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm phối hợp với một số đơn vị có liên quan.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Anh khi đang ở huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Hoàng Anh thừa nhận lợi dụng đông đảo Phật tử tập trung tại các ngôi chùa.
Đối tượng đã lẻn vào một ngôi chùa ở phường Đạo Long, thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Lấy trộm một máy tính sách tay, hai máy tính bảng với tổng trị giá hơn 20 triệu đồng.
Bước đầu đối tượng đã thừa nhận thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản tại các ngôi chùa trên địa bàn.
Thời gian qua, Công an tỉnh Hà Nam đã chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tập trung đấu tranh làm rõ và xử lý nghiêm các đối tượng phạm tội liên quan đến tín dụng đen.
Góp phần làm trong sạch địa bàn.
Đây là đối tượng Nguyễn Hòa Hiệp, chú tỉnh Hưng Yên.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam khởi tố về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 7 năm 2022, Hiệp đã cho một đồng nghiệp làm cùng công ty với Hiệp vay nhiều lần.
Tổng số tiền 180 triệu đồng với lãi suất 3.300 đồng một triệu một ngày.
Tương ứng lãi suất 120% một năm, thu lợi bất chính số tiền gần 100 triệu đồng. Về cái việc cho vay đấy. Mùng 10 tháng 5 năm 2021, em có cho Thành vay 33 triệu với cả vay một lần 20 triệu nữa là tổng là 53 triệu. Thỏa thuận với Thành là 10% một tháng, tương đương với 3.300 đồng một triệu một ngày. Thì cứ thanh toán lãi là vào mùng 10 hàng tháng.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Tuấn Điệp, chú huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Cũng đã bị công an huyện Kim Bảng đấu tranh làm rõ các hành vi liên quan tới tín dụng đen.
Bằng hình thức cầm cố tài sản trái phép trong thời gian ngắn.
Điệp đã cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ 108% đến 180% một năm.
Với những chiêu trò đánh vào tâm lý người dân như thủ tục đơn giản là cầm đồ, giấy phép lái xe, giấy tờ xe.
Thậm chí chỉ cần cung cấp thông tin cá nhân mà không cần thế chấp tài sản.
Người có nhu cầu nhanh chóng nhận được khoản tiền vay.
Tuy nhiên, không phải mức lãi suất ghi trong hợp đồng.
Mà người vay thực tế sẽ phải trả mức lãi suất cắt cổ, lãi mẹ để lãi con.
Con nợ nhanh chóng vướng vào vòng xoáy nợ nần không lối thoát.
Lúc em có vay anh Hiệp thì có photo chứng minh thư và giấy đăng ký xe máy á.
Có số điện thoại của chồng em.
Mà tới lúc mà.
Em không thể thanh toán được thì Hiệp có nhắn tin cho chồng em và em phải trả tiền nhé.
Tội phạm tín dụng đen thường đi liền với các loại tội phạm về hình sự, ma túy.
Cờ bạc, cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích.
Khi con nợ chậm trả hoặc không có khả năng thanh toán.
Sẽ bị các đối tượng dùng mọi thủ đoạn uy hiếp để đòi nợ.
Xiết nợ như bôi nhọ danh dự nhân phẩm, tạt chất bẩn vào nhà.
Hoặc bị bắt giữ trái pháp luật, bị đánh đập, nguy hiểm đến sức khỏe, tính mạng.
Vì vậy, lực lượng công an đã đẩy mạnh triệt phá các đường dây tín dụng đen.
Tính từ đầu đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 đến nay.
Công an tỉnh Hà Nam đã khởi tố 4 vụ, 4 bị can về tội.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Xử lý hành chính 4 vụ, 4 đối tượng về các hành vi liên quan đến tín dụng đen. Báo người dân.
Không nên tin vào các cái chiêu trò của các đối tượng hoạt động phạm tội tín dụng đen.
Và không nên vay tiền của các đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khi mà có những cái khó khăn về kinh tế.
Thì lên là đến các cái cơ sở tín dụng của nhà nước.
Trong trường hợp mà phát hiện các đối tượng hoạt động liên quan tín dụng đen.
Thì kịp thời cung cấp thông tin cho cơ quan công an.
Quyết tâm bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững sự trong sạch của địa bàn.
Công an tỉnh Hà Nam tiếp tục triển khai quyết liệt, đồng bộ các biện pháp.
Chủ động làm tốt công tác phòng ngừa.
Đồng thời tập trung rà soát, phát hiện, kiên quyết đấu tranh triệt xóa.
Xử lý nghiêm tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Thời gian gần đây, ChatGPT đã gây không ít bàn luận xung quanh khả năng.
Thách thức và cả những nguy cơ mới cho các ngành nghề lĩnh vực.
Tại Việt Nam, mặc dù vẫn còn quá sớm để nói đến những tác động của ứng dụng này với ngành giáo dục.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng cũng cần phải sớm có những nhìn nhận.
Định hình để chủ động thích ứng với việc học trong tương lai.
Vừa thích thú, vừa tò mò, những em học sinh đang được giáo viên cho trải nghiệm ứng dụng ChatGPT.
Những câu hỏi của học sinh đưa ra được phần mềm ChatGPT trả lời nhanh chóng.
Đã khiến cho các em học sinh không khỏi thích thú.
Có những cái câu hỏi thắc mắc liên quan đến các vấn đề xã hội hoặc là những các cái tư liệu em cần dùng bằng tiếng Anh và tiếng Việt thì em có thể hỏi ChatGPT.
Nếu như chúng ta không sử dụng đúng thì nó sẽ cái mặt lợi thì chưa thấy mà nó sẽ hại hơn, tức là lợi bất cập hại, nhất là đối với học sinh.
Theo nhiều chuyên gia công nghệ, ChatGPT sẽ có tác động một cách căn bản và toàn diện tới mọi mặt trong ngành giáo dục.
Từ chương trình giáo dục cho tới vai trò người.
Thầy, cách tổ chức dạy và học, cách tiếp cận nguồn học liệu của người học.
Trước mắt là cần dạy cho người học hiểu mặt tích cực và hạn chế, cũng như việc sử dụng ChatGPT một cách có trách nhiệm.
Người thầy phải ý thức được mình phải là người dẫn dắt học sinh, không chỉ truyền thụ kiến thức như trước đây.
Đây là thời điểm có thể mà nói là cơ hội và thách thức là nó đan xen vào với nhau.
Ví dụ như là nó là cái sức ép để cho giáo viên, giảng viên, các nhà nghiên cứu phải thay đổi.
Ứng dụng công nghệ nhiều hơn, tìm hiểu kỹ hơn và đặc biệt là phải phân tích, vận dụng và đưa nó vào dưới góc độ tích cực.
Hiểu rõ được những tác động của ChatGPT đến tương lai của giáo dục.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức tọa đàm để bàn những giải pháp cho vấn đề về giáo dục và xây dựng kế hoạch tương lai cho ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Trí tuệ nhân tạo nói chung và ChatGPT nói riêng nó sẽ tạo ra những sự thay đổi tích cực.
Bên cạnh đó thì cũng sẽ có những cái tác động.
Tiêu cực nếu chúng ta không hiểu rõ nó và không có những chính sách để hạn chế những cái tác động đó.
Có thể nói, ChatGPT tạo ra nhiều cơ hội nhưng cũng đặt ra nhiều thách thức.
Bởi dù là cỗ máy thông minh và được tạo để đọc tổng hợp hàng triệu, thậm chí là hàng tỷ văn bản.
Nhưng tính xác thực của thông tin vẫn còn nhiều băn khoăn.
Cùng với đó là nguy cơ gian lận, thiếu liêm chính trong học thuật.
Đặc biệt là mối lo về sự ảnh hưởng tiêu cực.
Đến các kỹ năng tư duy của học sinh.
Điều này sẽ đặt ra những thách thức không nhỏ cho ngành giáo dục.
Đòi hỏi phải sớm có những chính sách phù hợp để thích ứng với tình hình.
Thưa quý vị, chiều ngày 15 tháng 2, Tòa án Nhân dân tp Hcm tiếp tục phiên tòa xét xử bị cáo.
Bùi Thị Lệ Phi, Cao Minh Chu, cựu giám đốc Sở Y tế Cần Thơ, Hoàng Thị Thúy Nga.
Cựu chủ tịch hội đồng sáng lập NSG Group.
Cùng với 17 đồng phạm liên quan đến sai phạm về đấu thầu xảy ra tại Sở Y tế Cần Thơ.
Gây thiệt hại cho nhà nước gần 33 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, Viện Kiểm sát cho rằng Bùi Thị Lệ Phi có vai trò chủ mưu cầm đầu.
Theo Viện Kiểm sát, trong vụ án này, Sở Y tế Cần Thơ là chủ đầu tư các gói thầu.
Bị cáo Bùi Lệ Phi là người đứng đầu đơn vị để ký hợp đồng, phê duyệt danh sách nhà thầu, các gói thầu.
Với vai trò quyền hạn và trách nhiệm của mình.
Bị cáo Bùi Thị Lệ Phi có nghĩa vụ bảo đảm việc thực hiện đấu thầu.
Việc mua sắm trang thiết bị cho Sở Y tế Cần Thơ phải được thực hiện đúng quy định về luật đấu thầu.
Tuy nhiên, bị cáo đã trực tiếp thực hiện nhiều hành vi mang tính chất quyết định đến việc lựa chọn nhà thầu, giá thầu trái quy định.
Vì vậy, bị cáo Phi phải chịu trách nhiệm đối với các sai phạm liên quan và đóng vai trò chủ mưu cầm đầu.
Còn đối với việc luật sư cho rằng bị cáo Cao Minh Chu không nhận 200 triệu đồng từ bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cho biết, trích xuất tin nhắn của bị cáo Cao Minh Chu có căn cứ xác định.
Bùi Thị Lệ Phi và Cao Minh Chu liên tục trao đổi với nhau về việc Sở Y tế đang bị thanh tra.
Ngoài ra, từ lời khai của kế toán trưởng, Sở Y tế Cần Thơ nhận tiền từ bị cáo Nguyễn Viết Hồng, công ty NSC.
Sau đó giao lại cho bị cáo Cao Minh Chu là phù hợp với nhau.
Viện kiểm sát cho rằng lời khai của bị cáo và người liên quan không phải là căn cứ duy nhất để xác định một hành vi.
Song nếu những lời khai này phù hợp với nhau, phù hợp với tài liệu và những chứng cứ khác.
Thì đó là chứng cứ xác định bị cáo Phi đã nhận của Nga 3 tỷ đồng, bị cáo Chu nhận của công ty NSG 200 triệu đồng.
Đồng thời không có căn cứ xác định số tiền 3 tỷ đồng Nguyễn Viết Hồng rút đưa cho Linh được Nga đưa đi Côn Đảo để làm ăn.
Ngày 15 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã bắt giữ đối tượng Trần Thúc Bảo.
Sinh năm 1983, quê tại An Giang, liên quan trong vụ giết người sau va chạm giao thông.
Để điều tra về hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, khoảng 16 h ngày 12 tháng 2, Trần Thúc Bảo điều khiển xe mô tô.
Quẹt vào người anh Nguyễn Văn Vũ Em trên đường Thuận Giao 20, khu phố Hòa Lân 2, phường Thuận Giao và phát sinh mâu thuẫn.
Dù được mọi người can ngăn nhưng do bực tức, Trần Thúc bảo điện thoại cho các đối tượng là Phạm Văn Hái.
Sinh năm 1996, Nguyễn Hoàng Anh, sinh năm 2001, Dương Đức Thắng, sinh năm 2001, Trương Minh Bằng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín nguyễn hoàng phương
Nguyễn Hoàng Phương, sinh năm 1992, Đặng Hoàng Kim, sinh năm 1995, chuẩn bị hung khí để đánh nhóm của Vũ Em.
Khi gặp nhóm của Vũ Em, Trần Thúc Bảo cùng đồng bọn cầm hung khí đuổi đánh.
Đối tượng Bảo dùng mã tấu chém gây thương tích nặng cho anh Lâm Văn Vui và Nguyễn Văn Vũ Em.
Sau khi gây án, nhóm của Bảo nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Anh Vui và Vũ Em được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, anh Vui đã tử vong tại bệnh viện, còn Vũ em bị thương tích nhẹ.
Tiến hành truy xét, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng bắt giữ các đối tượng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm cho biết đã hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố các bị can Phạm Ngọc Bích.
Giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Amtech Pharma và các đồng phạm về hành vi sản xuất.
Buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Theo hồ sơ, công ty cổ phần dược phẩm Amtex, địa chỉ ở xã Phong Phú.
Huyện Bến Lức, tỉnh Long An được cấp phép sản xuất kinh doanh tân dược các loại.
Trong đó có thực phẩm bảo vệ sức khỏe Neotabolin.
Năm 2020, dịch Covid-19 bùng phát, nhận thấy người dân có nhu cầu sử dụng thuốc ho ngoại nhập.
Hiệu Neocodion rất lớn, hai anh em Phạm Ngọc Bích, Phạm Bích Ngọc và đồng bọn.
Đã tổ chức đường dây sản xuất buôn bán thuốc giả nhãn hiệu Neocodion.
Để có nguyên liệu sản xuất thuốc giả, Bích Ngọc chỉ đạo nhân viên sản xuất 986.000 viên thực phẩm chức năng Neotropodin.
Sau đó hợp thức hóa việc sản xuất kho thuốc trên rồi mua vỉ nhựa, màng nhôm trôi nổi thị trường.
Về sản xuất tân dược giả hiệu Neocodion.
Ngày 9 tháng 6 năm 2022, Ngọc và Minh sản xuất được hơn 20.000 vị thuốc Neocodion giả.
Khi đang giao hàng tại tp hcm thì bị phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm phát hiện.
Mở rộng điều tra, công an thu giữ tổng cộng gần 23 vị thuốc giả hiệu Neocodion.
Với tổng giá trị tương đương số lượng hàng thật là hơn 815 triệu đồng cùng nhiều nguyên liệu máy móc liên quan.
Cơ quan điều tra xác định Phạm Ngọc Bích, giám đốc công ty Amtex Phạc Ma.
Đã lợi dụng việc được sản xuất thuốc hợp pháp để tạo vỏ bọc về nguồn gốc cung cấp nguyên liệu đầu vào.
Cho quá trình xuất thuốc giả cũng như che giấu tội phạm và vai trò chủ mưu.
Trong trường hợp mà người phạm tội sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Thì mức hình phạt cao nhất là tử hình theo quy định tại khoản 4 điều 194 Bộ luật Hình sự.
Thì theo tôi thì về chế tài thì mức chế tài đối với xử phạt vi phạm hành chính là còn thấp.
Chưa đủ sức răn đe đối với người vi phạm.
Đường dây sản xuất thuốc tân dược giả do Phạm Ngọc Bích cầm đầu.
Có tổ chức chặt chẽ do các đối tượng có quan hệ anh em họ hàng thân quen.
Cấu kết thực hiện khép kín.
Việc Công an tp Hcm khám phá vụ án trên đã góp phần ngăn chặn kịp thời.
Số thuốc giả đặc biệt lớn ra thị trường tiêu thụ, bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Ngày 15 tháng 2, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện một cơ sở có hành vi mua bán máy ô tô.
Máy thủy nội địa, động cơ đốt đã qua sử dụng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã phối hợp các đơn vị có liên quan tiến hành kiểm tra.
Tại nhà số 54 ấp Tân Thành, xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Đéc.
Do ông Phạm Văn Tú sinh năm 1977 làm chủ cơ sở, đang hoạt động sửa chữa mua bán.
Máy ô tô, máy thủy nội địa, động cơ đốt trong đã qua sử dụng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Bên cạnh đó, ông Phạm Văn Tú còn hoạt động đóng mới, hoán cải, sửa chữa phương tiện.
Nhưng không thành lập doanh nghiệp hoặc hợp tác xã theo quy định.
Qua làm việc, ông Phạm Văn Tú cho biết gần 2 năm nay cơ sở của mình chuyên tìm mua.
Các loại máy thủy nội địa các loại đã qua sử dụng trên thị trường.
Đem về tân trang cải tạo lắp đặt vào các vỏ cano composite.
Sau đó đăng quảng cáo sản phẩm trên mạng xã hội, bán ra thị trường khoảng 80 triệu đồng một chiếc.
Nhưng không có giấy phép đăng ký sử dụng phương tiện và kiểm định phương tiện.
Đoàn kiểm tra tiến hành lập biên bản tạm giữ tang vật vi phạm hành chính gồm 4 cano có gắn máy thủy nội địa.
Động cơ đốt trong, 6 máy ô tô đã qua sử dụng, tổng trị giá khoảng 400 triệu đồng.
Ngày 15 tháng 2, Chi cục Kiểm lâm tp Hcm cho biết vừa tiếp nhận từ người dân tự nguyện bàn giao.
Một cá thể trăn đất nặng 63 kg, dài 4,5 mét để đưa về chăm sóc, cứu hộ trước khi thả về tự nhiên.
Ông Đặng Đình Quốc, 55 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn cho biết.
Năm 2000, ông mua con trăn từ người bán dạo trên quốc lộ 22 với giá 25.000 đồng.
Thời điểm này trăn mới nở, sau 23 năm nuôi tại nhà, trăn đã dài 4,5 mét.
Mặc dù nhiều người hỏi mua nhưng ông Quốc không bán.
Đến nay khi con trăn đã phát triển quá to, để đảm bảo an toàn cho bản thân cũng như người xung quanh.
Ông Quốc quyết định bàn giao cho kiểm lâm để thả về tự nhiên.
Đến tiếp nhận, kiểm lâm xác định đây là cá thể trăn đất cái có trọng lượng 63 kg.
Tên khoa học là Python bivittatus, thuộc nhóm 2B trong danh mục động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Trước đó, ngày 27 tháng 12 năm 2022, Kiểm lâm cũng tiếp nhận từ người dân.
Tại quận 7 tp hcm, một con trăn đất nặng khoảng 53 kg.
Đây là hai con trăn lớn nhất mà Chi cục Kiểm lâm Thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận từ người dân trong 5 năm qua. Thưa quý vị.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm khẳng định không ban hành đề thi tham khảo.
Hay là đề thi minh họa cho kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học hai nghìn hai mươi.
Và đề văn tham khảo đang lan truyền trên mạng xã hội là giả mạo.
theo đó từ chiều mười chín tháng mười hai kiểm lâm đã đặt đề thi tham khảo
Sau khi Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm công bố cấu trúc.
ba môn thi kỳ tuyển sinh lớp mười năm hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Trên một số diễn đàn học sinh tp hcm đã lan truyền đề thi minh họa môn tiếng Anh.
Kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Trên các diễn đàn này, học sinh bàn luận sôi nổi về đề thi.
Nhiều ý kiến còn cho rằng đây là đề thi thử tuyển sinh lớp 10.
Do Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm công bố.
Một số ý kiến khác cho biết chờ thêm đề thi thử môn văn toán.
Và đáp án các môn để biết năng lực làm bài đến đâu.
Đáng chú ý, lượt chia sẻ đề thi trên vô cùng lớn.
Nhiều phụ huynh học sinh hoang mang không biết có phải đề thi minh họa.
Do Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm công bố.
Trước sự việc này, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm khẳng định.
Hoàn toàn không ra đề minh họa thi tuyển sinh lớp 10 năm 2023.
Ở cả ba môn văn, toán, ngoại ngữ.
Tất cả các đề thi trôi nổi đều là mạo danh.
Vì thế phụ huynh học sinh và tất cả thầy cô giáo.
Cần hết sức tỉnh táo với các thông tin không chính thống.
Lan truyền trên mạng xã hội.
Yêu cầu nội dung cấu trúc đề thi tuyển sinh vào lớp 10 năm 2023.
Ở cả ba môn thi đã được Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm hướng dẫn rõ.
Thông qua các buổi họp chuyên môn và thông tin chung.
Công khai rộng rãi trên báo chí.
Sở không ra đề minh họa ở bất kỳ môn thi nào.
Vì đánh giá năng lực thì có nhiều cách ra đề đánh giá.
Chứ không rập khuôn.
Do đó, phụ huynh học sinh không nên căn cứ vào các đề trôi nổi.
Trên mạng xã hội để làm căn cứ ôn tập cũng như đánh giá năng lực.
Tránh những hệ lụy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam vừa ra quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét.
Đối với nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam Trương Minh Hiến.
Và nguyên giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh này.
Vũ Hữu Song để điều tra về tội thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo về phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực tỉnh Hà Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Thu thập tài liệu chứng cứ, đấu tranh mở rộng vụ án.
Vi phạm quy định về khai thác tài nguyên xảy ra tại núi.
Hang Diêm, xã Liên Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Từ năm 2017 đến năm 2021.
Căn cứ tài liệu thu thập, ngày 15 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét.
Đối với ông Trương Minh Hiến, sinh năm 1960.
Nguyên Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh Hà Nam.
Và ông Vũ Hữu Song, sinh năm 1959.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Nam.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các quyết định tố tụng, lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Nam.
Phê chuẩn. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Đang củng cố hồ sơ, tiếp tục điều tra mở rộng.
Làm rõ sai phạm của các tổ chức cá nhân liên quan.
Bảo đảm xử lý triệt để vụ án theo quy định của pháp luật.
Cho năm người vay với lãi suất lên đến 451.
Một năm. Các đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế xử lý.
Theo điều tra, vào ngày 9 tháng 2 năm 2023.
Vũ Văn Ngọc và Nguyễn Hoàng Anh vào Huế với mục đích.
Cho người khác vay tiền.
Ngày mười tháng 2 năm 2022, Ngọc điều khiển xe mô tô.
Chở Hoàng Anh đi qua nhiều tuyến đường thành phố Huế.
Rồi giải giấy tờ với nội dung cho vay trả góp.
Qua đó các đối tượng đã cho 5 người vay.
Với lãi suất lên đến 451% một năm.
Ngày 11 tháng 2 năm 2023, đội cảnh sát hình sự.
Công an tp Huế bắt giữ Ngọc và Anh.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận hành vi vi phạm.
Cũng trong ngày 11 tháng 2, công an phường Phú Thượng.
Cùng đội cảnh sát kinh tế cũng phát hiện.
Bắt giữ Phạm Hữu Trường và Nguyễn Văn Sơn.
Cùng chú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Liên quan đến việc giải tờ rơi và cho vay lãi nặng.
Thưa quý vị, lợi dụng lỗ hổng bảo mật.
Thông tin mua hàng của người tiêu dùng.
Trên các sản thương mại điện tử.
Nhiều đối tượng xấu đã thực hiện các chiêu trò lừa đảo tinh vi.
Như giả mạo nhân viên giao hàng hay làm giả đơn hàng.
Chỉ cần một giây thiếu cảnh giác.
Người dân dễ rơi vào tình cảnh tiền mất tật mang.
Để nắm rõ các phương thức thủ đoạn lừa đảo.
Trên sản thương mại điện tử mới.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Chị Ngọc sinh sống tại Hà Nội.
Bị một đối tượng tự nhận là người giao hàng.
Đang giao đồ cho chị.
Vì chị không có nhà.
Đối tượng đã yêu cầu chị Ngọc.
Nhanh chóng thanh toán tiền hàng.
Bằng việc chuyển khoản trước.
Khi chị Ngọc về kiểm tra hàng.
Chị nhận ra đơn hàng này không phải là món đồ.
Chị đã đặt trên sàn thương mại điện tử.
Thực ra ngay từ đầu khi mà nhận được cái sản phẩm.
Đấy thì mình cảm thấy thứ nhất là hụt hẫng.
Và mình cảm thấy là khá là bực mình.
Khi mà rơi vào cái tình huống như thế.
Các đối tượng xấu đã lợi dụng.
Lỗ hổng bảo mật thông tin khách hàng.
Trên các sàn thương mại điện tử.
Để làm giả các đơn hàng.
Có thể thấy, mặc dù nội dung ghi trên kiện hàng.
Trùng với thông tin đã đặt trên sàn thương mại điện tử.
Nhưng khi nạn nhân mở kiện.
Thì lại nhận một món đồ khác.
Còn gói hàng thật của khách hàng.
Vẫn đang trong quá trình vận chuyển.
Nó gửi ngoài. Cái đã không xem hàng, không bóc đâu. Có in một.
Cái đơn in một cái đơn của Shopee này.
Thế xong nó không ship.
Xong nó lại in thêm một cái đơn khác.
Nó gửi bên ngoài, Shopee nó gửi bên ngoài.
Che lên cái đơn của Shopee.
Để nhiều khi anh em nhìn là nhìn nhầm này.
Nhìn đây cứ tưởng là của Shopee nhưng không phải nhá.
Lợi dụng việc đặt hàng trực tuyến ngày càng tăng cao.
Các đối tượng xấu đã sử dụng đa dạng.
Các hình thức lừa đảo để chiếm đoạt tài sản của người dân.
Dù giá trị các món hàng có thể không lớn.
Nhưng nó ảnh hưởng đến tâm lý mua hàng.
Của người dân rất nhiều.
Đề nghị là các cơ quan chức năng.
Kể cả trung ương lẫn ở các tỉnh thành phố.
Thì nên vào cuộc mạnh mẽ hơn.
Mình hãy nêu cao cái trách nhiệm.
Của nhà sản xuất, của nhà kinh doanh.
Đối với người tiêu dùng.
Thì đối với cái hành vi này.
Rất có thể sẽ cấu thành.
Cái tội phạm là liên quan đến là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong bộ luật hình sự năm 2000.
Thì theo cái điều 15.
nghị định một trăm bốn mươi bốn

21 của Chính phủ.
Thì về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong cái lĩnh vực về an ninh an toàn xã hội.
Quy định đối với hành vi dùng.
Cái thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt.
Thì sẽ bị xử phạt từ 2 triệu đồng.
Đến 5 triệu đồng.
Thời gian vừa qua, các sàn thương mại điện tử.
Cơ quan chức năng cũng đã đưa ra cảnh báo.
Về những chiêu thức lừa đảo của bọn tội phạm mạng.
Theo đó, để tránh bị lừa đảo.
Bởi các đối tượng giả danh shipper, đơn hàng giả.
Người dân cần kiểm tra cẩn thận khi nhận hàng.
Đối chiếu thông tin đơn hàng trước khi.
Thanh toán và chỉ nhận hàng khi đã.
Cập nhật trạng thái đang giao đến bạn.
Trên ứng dụng.